Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Văn An, trú tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, Công an huyện Văn Lâm nhận được đơn trình báo của anh Nguyễn Văn Mạnh.
Chú tại tỉnh Hải Dương và Nguyễn Văn Kiên, chú tỉnh Quảng Ninh.